Liên quan đến những diễn biến ở Trung Đông, Cơ quan Liên Hợp Quốc về cứu trợ người tị nạn Palestine UNRWA cho biết.
Đã phát hiện nhiều quả bom nặng tới 450 kg chưa phát nổ bên trong một số trường học.
Sau khi quân đội Israel rút quân khỏi thành phố Khan Yunis ở khu vực phía bắc dải Gaza.
Các cơ quan Liên Hợp Quốc đã dẫn đầu phái đoàn đánh giá tình hình tại Khan Yunis. Có may.
Sau khi lực lượng Israel rút khỏi thành phố này tuần trước.
Kết quả cho thấy có nguy cơ đáng kể về an toàn do xuất hiện vật liệu chưa nổ.
Trong đó có những quả bom nặng hơn 450 kg bên trong trường học và trên đường.
Các chuyên gia ước tính cần khoảng 45 triệu đô la Mỹ để bắt đầu khắc phục hậu quả bom mìn, giải phóng đất đai tại Gaza.
Liên quan đến tình hình viện trợ nhân đạo tại khu vực này.
Văn phòng Nhân quyền Liên Hợp Quốc ngày 16 tháng 4 cáo buộc Israel vẫn áp đặt các biện pháp hạn chế bất hợp pháp.
Đối với viện trợ nhân đạo cho Gaza, trong khi Israel nói rằng những biện pháp này đang được nới lỏng.
Số lượng hàng viện trợ thực tế được đưa vào Gaza đang là vấn đề gây tranh cãi.
Israel và Mỹ cho biết dòng viện trợ đã tăng lên trong những ngày gần đây.
Nhưng các cơ quan của Liên Hợp Quốc đánh giá số hàng viện trợ này vẫn thấp hơn nhiều so với mức tối thiểu cần thiết.
Để đáp ứng các nhu cầu cơ bản của người dân Gaza.
Liên Hợp Quốc kêu gọi cộng đồng quốc tế đóng góp 2,8 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Để giúp đỡ người dân dải Gaza bị chiến tranh tàn phá, cũng như người Palestine tại khu bờ Tây bị chiếm đóng.